Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh và bây giờ là thời lượng của bản tin 113 online.
Biên tập viên Thu Trang sẽ là người đồng hành cùng quý vị.
Xin mời chị Thu Trang.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, xin kính chào quý vị.
Mở đầu là thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Tính tới sáng nay ngày 24 tháng 12, cả nước đã có 10.944 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.184.428 ca.
Cả nước ghi nhận 16.377 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 16.367 ca ghi nhận trong nước.
Hà Nội vẫn tiếp tục nhiều nhất cả nước với 1.774 ca.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19, nhất là chủ động kiểm soát biến chủng mới Omicron.
Đang diễn biến rất khó lường.
Thủ tướng yêu cầu tổ chức thần tốc hơn nữa việc tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Văn phòng Chính phủ vừa có công điện số 9406 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc tăng cường công tác tiêm chủng, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Theo công điện, Thủ tướng yêu cầu tổ chức thần tốc hơn nữa việc tiêm chủng vaccine phòng ngừa COVID-19.
Chậm nhất ngày 31 tháng mười hai phải hoàn thành việc tiêm mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên.
Trừ trường hợp chống chỉ định, không để sót các trường hợp thuộc diện phải tiêm.
Nhất là người có bệnh nền, người trên 50 tuổi.
Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ mười hai đến mười tám tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý i năm hai nghìn hai mươi.
Các bộ Y tế, Giao thông Vận tải, Công an, Quốc phòng, Ngoại giao theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tăng cường kiểm soát người đến và đi qua các nước đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Kể cả đường hàng không, đường bộ, đường thủy để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng này vào nước ta.
Thủ tướng giao Bộ Y tế chỉ đạo các cơ quan chuyên môn nghiên cứu toàn diện về chủng mới Omicron.
Để kịp thời có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tiếp tục phiên xét xử vụ cấp bằng giả tại trường Đại học Đông Đô.
Sáng nay ngày 24 tháng 12, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội tiến hành luận tội.
Đề nghị hội đồng xét xử tuyên ông Dương Văn Hòa, cựu hiệu trưởng Đại học Đông Đô.
Mức án 12 tới 13 năm tù về tội giả mạo trong công tác.
Phạt bổ sung 50 triệu.
Cùng tội danh, hai cựu phó hiệu trưởng Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà.
Cùng bị đề nghị mức án từ 9 đến mười năm tù, phạt 10 đến 20 triệu đồng.
Bảy bị cáo còn lại gồm Trần Ngọc Quang, Phó trưởng phòng quản lý đào tạo và quản lý sinh viên.
Nguyễn Thị Huệ, cựu trưởng phòng tài chính kế toán, Phạm Vân Thùy, Lê Thị Thanh Tâm.
Nguyễn Thị Ngọc Thái, Lê Thị Lương, Ngô Quang Hiển.
Bị đề nghị từ 12 tháng tù treo đến 9 năm tù giam.
Về trách nhiệm dân sự, cơ quan truy tố đề nghị tòa tuyên thu nộp ngân sách hơn 7,1 tỷ đồng.
Mà Đại học Đông Đô đã thu lời bất chính từ hành vi làm bằng giả.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, quá trình tuyển sinh, Trần Khắc Hùng.
Chủ tịch hội đồng quản trị nhà trường thấy một số cá nhân có nhu cầu sử dụng văn bằng hai.
Để thi nâng ngạch thi công chức.
Vì động cơ vụ lợi, Hùng đã chỉ đạo các bị cáo làm giả văn bằng hai hệ chính quy.
Để cấp cho hàng trăm trường hợp và thu lời bất chính 7,1 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan tố tụng làm rõ 210 trường hợp, còn 221 trường hợp xác định được họ tên.
Nhưng không tìm ra nơi cư trú.
Công an Quảng Nam vừa triệt xóa nhóm đối tượng cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi, sử dụng nhiều vũ khí nóng để đe dọa những người vay tiền.
Năm đối tượng bị bắt khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp phương tiện nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ ba khẩu súng.
Viên đạn, một bình xịt hơi cay, nhiều mã tấu, gậy gỗ cùng số tiền mặt là 2 usd, 116 triệu đồng.
Ngoài ra lực lượng công an còn thu giữ nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cho nhiều người vay với lãi suất từ 108 đến 240.
Tổng số tiền cho vay lên đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sau một thời gian xác lập chuyên án và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tỉnh Đắk Lắc vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá hoạt động rất tinh vi.
Có sự liên kết giữa nhiều đối tượng, số tiền giao dịch mỗi ngày lên tới hàng tỷ đồng.
Ghi nhận ngay sau đây tại Đắk Lắk.
Đường dây này do đối tượng Nguyễn Ngọc Hải sinh năm 1971 và Trần Lập sinh năm 1965.
Đều trú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu tổ chức.
Hai đối tượng này cùng một số đối tượng khác thường lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Phương thức thủ đoạn hoạt động rất kín đáo, tinh vi, số đối tượng này đều có quan hệ họ hàng với nhau.
Nên câu kết chặt chẽ, có phân chia vai trò cho từng đối tượng.
Các đối tượng thường giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng còn móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài cá độ bóng đá trên mạng internet.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ tính đến thời điểm bị triệt phá.
Thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 380 tỷ đồng.
Tôi có tìm hiểu trên mạng và vô cái trang thuê tổng.com, tôi muốn liên hệ là.
Trên trang đó họ có cho thuê trang mạng cá cược bóng đá.
Tôi có thuê ba trang và chia thành tài khoản nhỏ để giao cho khách.
Quy ước với khách là một điểm từ 20.000 đồng đến 50.000 đồng.
Thắng thua với khách là tôi tự thu tiền và tự trả tiền.
Tôi sử dụng một cái iPad và một cái điện thoại để tổ chức và cá cược.
Các đối tượng sử dụng các phương tiện thiết bị rất là hiện đại.
Được khóa mật khẩu vân tay rất là kỹ lưỡng.
Đối với những tài khoản cá độ trên không gian mạng.
Khi có những sự cố, biến cố gì mà đối tượng quản lý tài khoản.
Sẽ cho tài khoản ngừng hoạt động.
Cái số đối tượng mà phạm tội thì chúng thường sử dụng những cái sim rác không có đăng ký chính chủ.
Chúng phân công nhiệm vụ rất là cụ thể, rõ ràng.
Địa điểm thanh toán tiền thì đa dạng.
Bất kỳ chỗ nào có bằng tiền mặt hoặc thông qua các tài khoản ngân hàng.
Nhằm đối phó với cơ quan điều tra.
Với quyết tâm đấu tranh phòng chống tội phạm thì lực lượng trinh sát điều tra viên.
Phòng cảnh sát hình sự đã áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành theo dõi giám sát đối tượng, áp dụng biện pháp để mà truy bắt.
Và phải xử lý các đối tượng pháp luật.
Khám xét tại nơi ở của các đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá trên.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu, tăng vật, phương tiện liên quan đến hoạt động ghi cá độ bóng đá.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ ba đối tượng và thu giữ hơn 2.600 viên ma túy.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Kiểm tra nhà nghỉ Phú Thịnh thuộc thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Lực lượng công an phát hiện hai đối tượng gồm Nguyễn Mạnh Linh và Nguyễn Thị Liễu.
Đều trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện Linh đang cất giấu tổng cộng 238 viên hồng phiến.
Và một gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Linh đã thu giữ 82 viên hồng phiến.
Tiếp tục mở rộng vụ án, Công an tỉnh Quảng Bình đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng Xuân Minh.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu giữ tổng cộng 2.272 viên hồng phiến.
Đối tượng Minh khai nhận số ma túy trên lấy từ một đối tượng tên Hưng.
Công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Xuân Hưng.
Trú tại thành phố Đồng Hới và thu giữ 28 viên ma túy hồng phiến.
Còn tại Sơn La, công an huyện Sông Mã đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Mùa A Trịa.
Sinh năm 1969, chú xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 572 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 58,37 gram.
Và một số vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Đối tượng Trịa đã có một tiền án về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chỉ trong một tuần ra quân cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt giữ 14 vụ, 14 đối tượng.
Tăng vật thu giữ hơn 5.600 gram heroin và 700 viên ma túy tổng hợp.
đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời